Báo Đại biểu Nhân dân đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập.
Ngày 5 tháng 10, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, Đỗ Bá Tỵ đã tham dự lễ kỷ niệm.
Trải qua 30 năm hình thành và phát triển, báo Đại biểu Nhân dân đã trưởng thành vượt bậc.
Từ một tờ tạp chí phát hành 2 tháng một kỳ, nay báo đã có nhiều ấn phẩm với số lượng phát hành lớn tới 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Báo đã làm tốt vai trò tiếng nói của Quốc hội, diễn đàn của đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân và cử tri.
Truyền tải tâm nguyện của cử tri trước những vấn đề bức xúc của cuộc sống.
Thay mặt Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã nhiệt liệt biểu dương những kết quả mà báo Đại biểu Nhân dân đã đạt được.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, báo cần tiên phong trong tuyên truyền về những chủ trương, chính sách pháp luật mới.
Trở thành kênh thông tin và cung cấp thông tin quan trọng, chính thống, chuẩn mực, chuyên sâu.
Về những nội dung chính sách, quyết sách được Quốc hội thảo luận, xem xét, thông qua.
Nhằm định hướng truyền thông và dư luận xã hội, làm cho cử tri hiểu và ủng hộ các chính sách của Đảng và Nhà nước.
Tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trao huân chương lao động hạng nhì cho tập thể những người làm báo đại biểu nhân dân.